Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị lấy ý kiến các vị ủy viên đoàn chủ tịch.
Nguyên lãnh đạo Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các thời kỳ, góp ý vào các dự thảo văn kiện Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Tham dự hội nghị có sự tham dự của các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tập trung góp ý vào những vấn đề như biến đổi khí hậu.
Tác động của con người với môi trường, công tác phòng chống tham nhũng quan liêu trong thời gian qua.
Bảo vệ và xây dựng con người Việt Nam phát triển toàn diện.
Nhiều ý kiến cho rằng cần thể chế hóa mạnh mẽ hơn, thực chất hơn vai trò quan trọng đó của mặt trận, đoàn thể và của công dân.
Đặc biệt là giám sát cán bộ, lấy phiếu tín nhiệm đối với cán bộ các cấp, nhất là cán bộ cấp cơ sở.